trong khi đó phanagat còn trở nên manh động hơn và có những hành động khủng bố người dân trên toàn khu vực
hắn thường xuyên trở về bản trộm cắp tài sản hoặc có hành vi đe dọa người dân
hắn thường xuyên trở về bản trộm cắp tài sản hoặc có hành vi đe dọa người dân trên toàn khu vực

Những hoạt động của lực lượng chức năng.
Ban chuyên án buộc phải thay đổi chiến thuật.
Đó là chia nhỏ các tổ công tác, hoạt động cực kỳ bí mật.
Một tổ trinh sát không kể ngày đêm, bí mật luôn rừng để tìm dấu vết, phát hiện nơi ẩn náu của Gát.
Mỗi tổ công tác lúc này chỉ gồm 3 đến 4 đồng chí, nhưng là những đồng chí tinh nhuệ nhất và có kinh nghiệm nhất.
Tổ công tác này có nhiệm vụ tiếp cận khu vực rừng, được xác định là Gát đang trốn ở đó.
Bí mật tiến hành điều tra truy bắt đối tượng.
Mỗi chuyến đi kéo dài từ 3 đến 4 ngày, lang thang trong những khoảnh rừng xe núi âm u.
Có đói khát, có hiểm nguy, nhưng chưa bao giờ quyết tâm tìm bằng được kẻ thù ác.
Cái khi mà đã xác định là thành lập cái tổ chuyên án này thì một cách rất là tinh gọn như vậy.
Thì chúng tôi cũng xác định tư tưởng cho các đồng chí ở cái tổ chuyên án này.
Bởi vì là đi vào một cái khu rừng hẻo lánh như thế và đầy nguy hiểm như thế.
Và đối tượng thì thường xuyên là sử dụng các cái biện pháp như là cạm bẫy sắt.
Và có thể là đối tượng có thể gài súng kíp ở trên các cái đường ấy.
Luôn luôn thận trọng, luôn luôn tỉnh táo và quan sát thật kỹ là những yêu cầu đòi hỏi tổ trinh sát phải phát huy tối đa.
Bất cứ một dấu vết lạ nào trên đường hành quân.
Đều được các anh cẩn trọng tìm hiểu.
Bởi Gát đã có kinh nghiệm theo dõi các hoạt động của lực lượng chức năng trong suốt thời gian lẩn trốn.
Thậm chí hắn còn ngông cuồng đưa ra những lời thách thức.
Cả một quá trình chuyên án thì tôi đã tham gia và đánh giá những đối tượng.
Nó một đối tượng hết sức là tinh vi, hết sức là khôn ngoan và ranh mãnh và có những cái khả năng đặc biệt của một cái người mà gần như là người rừng.
Thì báo cáo đồng chí là mấy năm ở trên rừng thì đối tượng từ cái việc mà chiếm giữ đồ ăn của người dân.
Rồi là bắt giữ trâu bò, bắn chết trâu bò để làm lương thực thức uống.
Rồi là tất cả những cái đó đối tượng nó đều rất là thể hiện cái sự danh mãnh, sự tinh quái và một cái khả năng đặc biệt.
Mà chúng tôi ví như là một người rừng thực thụ.
Báo cáo đồng chí là trong quá trình tham gia chuyên án thì.
Về cái trải nghiệm của bản thân thì tôi cũng đã được từng tiếp xúc như vậy.
Và chúng tôi là những người trực tiếp thì tôi cũng nhìn thấy đối tượng.
Nhưng mà tuy nhiên là chỉ nhìn thấy từ xa thôi.
Mà có khả năng là đối tượng này có thể nhảy.
Từ cây nọ sang cây kia.
Thì báo cáo đồng chí là bản thân mắt chúng tôi là nhìn thấy.
Khi mà mình phát hiện đối tượng đang ở cây này mà nó có thể nhảy sang cây kia.
Cái đấy là trực tiếp là chúng tôi nhìn thấy nó như một người rừng luôn.
Đối tượng cũng đã nghiên cứu về những cái mà vũ khí chúng tôi mang theo.
Nên vì vậy đối tượng cũng không dám manh động là dám có thể là đứng trên mà bắn hay như nào.
Vì chúng tôi cũng nghiên cứu là ví dụ trong cái phạm vi mà khả năng là 30 mét.
Thì vũ khí súng kíp có thể là không gây chết người đối với cán bộ chiến sĩ tham gia.
Vì chúng tôi cũng được trang bị rất là nhiều áo giáp rồi là vũ khí.
Mà trong cái phạm vi đấy thì chúng tôi hoàn toàn có thể tiêu diệt được đối tượng.
Nên là đối tượng cũng nghiên cứu cũng rất là kỹ và cũng không dám manh động.
Vì vậy mà trong khi có quá trình là chúng tôi đi ở dưới chân đồi như vậy.
Đường đồi đèo dốc ấy, thì đối tượng ở ngay trên cây, ngay trên đầu nhưng đối tượng cũng không manh động.
Điều đấy cho thấy là đối tượng nó rất là nghiên cứu kỹ về cái lực lượng của chúng ta tham gia chuyên án.
Đấy, mà đối tượng rất nhanh nhẹn, và hai nữa là đối tượng khống chế người dân trên đấy.
Người lạ nào lên thôn lên bản thì đối tượng đều khống chế và biết được thông tin.
Một số người dân trung tuổi ở Cốc Mì cho biết.
Thời đó đã có 4 con trâu liên tiếp bị bắn và hung thủ.
Chị Khoét lấy phần thịt ở đùi sau.
Lúc này cả đàn ông lẫn đàn bà trong bản đều không ai dám vào rừng lấy hoa màu.
Những cánh rừng sau nhiều năm càng trở nên hoang vu và um tùm, không có dấu chân người, trừ kẻ đang thống lĩnh rừng.
những cánh rừng sau nhiều năm càng trở nên hoang vu và ung tồn

nhiều người vẫn đồn đoán rằng hắn có khả năng siêu phàm nên lúc ẩn lúc hiện như thế
Cho nên là cái thời ấy nó không có cái GPS bây giờ, cho nên là anh em mình hầu hết là vẽ sơ đồ địa hình là phải nhờ vào người dân tộc.
Và mình cũng quan sát trực tiếp, anh em quan sát trực tiếp để vẽ các cái sơ đồ.
Xong lên được tất cả cái sơ đồ các cái hang ở đấy.
Hỏi lại những người bản địa người ta đi săn ấy, người ta biết ở đấy là có bao nhiêu cái hang.
Thì họ mô tả đường đi lối lại các thứ cho mình.
Cùng với những người đấy mà những cái lúc mà mình cảm thấy an toàn thì anh em mình là đến tận hang để kiểm tra đấy.
Thế và dần dần chúng tôi cũng đã khoanh được đến cái khu vực mà Phàn A Gát có thể trú ẩn.
Ở đấy là một khu vực là rất là hiểm trở.
Ở đấy có một cái cửa hàng nằm lơ lửng.
Ở phía trên thì ta có thể đi được, ở phía dưới ta đi được.
Nhưng mà ở cái hướng để vào cái cửa hàng ấy chỉ có một lối duy nhất.
Treo leo trên một cái vách núi.
Thế thì để mà phát hiện được cái này thì chúng tôi bằng biện pháp là cứ mỗi một buổi chiều tối hoặc là gần sáng.
Thì phản gas thường thường ra nấu ăn và phát ra ánh lửa, rồi là khói và tiếng động.
Thì cái tổ trinh sát đấy cứ dần dần thu dần vào đến cái khu vực mà có cái cửa hàng đó.

Các đồng chí là khi mà phát hiện thấy cái cửa hang ấy thì chúng tôi bí mật rút ra, bí mật rút ra để bàn biện pháp cách làm sao tiếp cận được vào trong cửa hàng mà đối tượng không phát hiện được và đảm bảo an toàn cho lực lượng.
Không hổ danh là con sói già của rừng sâu.
Vị trí mà Cát chọn để trú ẩn suốt 5 năm.
Trời, vô cùng đắc địa.
Đó là khu vực hang dê.
Phía trên là trời xanh, phía dưới là vực thẳm.
Chỉ có một lối vào hàng duy nhất, vô cùng treo leo.
Chỉ cần sơ sẩy một bước chân là có thể bỏ mạng.
Từ nơi này hắn có thể bao quát cả một vùng rộng lớn, cũng như nhìn rõ nhất cử nhất động của bất cứ ai tiếp cận hắn.
Đã khiến Gát nhanh chóng phát hiện được lực lượng chức năng và bắt đầu chống trả. Khi sáng anh em bắt đầu vào tới cái mũi chính do đồng chí Lũy Quang Vinh đấy.
Vào tới sát cái vị trí của hang ấy là đối tượng đã phát hiện và đối tượng tấn công lại ngay.
Chính vì khẩu súng của đối tượng là đối tượng để cái dọc cái đường dọc chạy theo vào cái hành lang hang.
Tức là phía sau của hang.
Cho nên là đối tượng đã dùng súng kíp và bắn.
Làm ngay lúc bây giờ là đồng chí Vinh bị thương và một vài đồng chí nữa là cũng có những cái xước sát rồi.
Khi mà chúng ta phục kích như thế thì Phanagat nó phát hiện ra chúng ta trước.
Thế và lúc ấy nó đã nổ súng vào đồng chí Lý Trường Quý.
Lúc đó là công an huyện Bát Xát.
Cũng rất may cho đồng chí Quý là có một cái tảng đá nó chắn ngay trước mặt.
Rồi chúng Phàn Gát với lại các đồng chí chỉ cách nhau khoảng độ 7 mét thôi.
Nó bắn ngay thẳng vào đồng chí Quý như thế.
Nếu như không có tảng đá thì đồng chí Quý đã hy sinh.
Cuộc chiến dài dẳng kéo dài rất nhiều tiếng đồng hồ.
Lúc đó bên ngoài bóng đêm đã dần buông.
Đứng trước tình hình bóng đêm bao trùm.
Có thể khiến cho đối tượng tìm được cơ hội bỏ trốn.
Hoặc thậm chí nguy hiểm hơn là tấn công các chiến sĩ.
Mặc dù đánh giá đối tượng có thể đã hết đạn, nhưng các chiến sĩ cũng không thể liều lĩnh tiếp cận.
Khi lối vào hang đá chỉ có một con đường độc đạo duy nhất.
Đánh giá sai tình hình là các chiến sĩ có thể đánh đổi bằng cả mạng sống.
lúc khoảng độ năm h ba mươi thì chúng ta nghe tiếng súng cuối cùng của phan agap
Thì chúng ta nghe thấy tiếng súng cuối cùng của Phanagat.
Là sau đấy phải đến mấy tiếng sau nữa, không thấy động tĩnh gì.
Và chúng ta cũng đã trèo lên cái khu vực ở phía trên cái đỉnh hang ấy.
Để ném lựu đạn cay vào trong ấy.
Để xem nó có cái hiện tượng gì không.
Mặc dù ném lựu đạn vào làn khói dày đặc.
Khiến con người chắc chắn không thể chịu nổi.
thế nhưng vẫn không thấy phan agap có phản ứng gì cả

Đánh giá hoặc là đối tượng đã chạy thoát, hoặc là đối tượng đã chết.
Lúc này ban chỉ huy ra lệnh dần tiếp cận mục tiêu nhằm đánh giá tình hình.
Khi lựu đạn cay mới phóng lựu bắn vào rồi.
Thì không thấy động tĩnh gì thì chúng tôi xác định là hay là đối tượng đêm hôm đã trèo.
Và trốn ra khỏi khu vực bao vây.
Lúc ấy là đồng chí Huỳnh, trưởng phòng hình sự.
Thì mới bảo là bây giờ lựu đạn cay vào nếu mà.
Nếu là đối tượng thì không thể chống cự được.
Thì sẽ phải ho hoặc là có cái động thái ở nhau ra.
Nhưng không động tĩnh gì thì đồng chí Huỳnh mới bảo.
Thôi bây giờ chúng ta sẽ vận động vào ban ngày rồi.
Cử cơ động hình sự sẽ vận động bò vào trực tiếp cái cửa hàng ấy.
Thì tôi cũng là người cùng đồng chí Huỳnh, một số đồng chí nữa.
Là mang vũ khí và trực tiếp bò.

Thì lúc ấy vào nơi thì thấy đối tượng là đã chết rồi.
Đến lúc này các chiến sĩ mới nhận ra Phản Agat.
Đã bị trúng đạn và gãy chân.
Khiến đối tượng không có khả năng chống trả một cách quyết liệt như trước nữa.
Chưa có vụ việc nào mang tính hình sự.
Mà lực lượng khám nghiệm hiện trường.
Chờ tại khu vực được xác định là hiện trường.
Kỹ thuật hình sự chúng tôi được.
Nằm tại đấy.
Ở trên đồi.
Để khi có việc này xảy ra nên khám nghiệm luôn.
Được lệnh vào khám nghiệm.
Thì thấy can và rất nhiều thứ.
Trong đó tôi chủ chú ý đến cái này thôi.
Cái can nhựa có dấu vết màu nâu đỏ.
Cái này rất quan trọng.
Nếu nghi máu mà máu của Phàn A Gát.
Thì chứng tỏ là tên này đã bị bắn rồi.
Trước sự tấn công dồn dập của các lực lượng chức năng.
Thấy không có khả năng thoát thân cũng như chống trả.
Đạn dược cũng đã hết.
Phan A Gát quyết định tự sát bằng một viên đạn vào đầu.
Đặt dấu chấm hết cho những ngày khủng bố.
Một vùng rừng núi Lào Cai.
Cái tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội.
Và lấy lại niềm tin của nhân dân.
Bà con coi như thôn Lã Lùng.
Các cái thôn của.
Xã Công Bì.
Đều là phấn khởi liên hoan.
Hân hoan về cái việc này.
Và chúng tôi cũng đã mở ra nhiều cái.
Coi như là xuống xã.
Và tổng kết.
Và sau cái cuộc này cũng là.
Thi đua khen thưởng.
Được Tỉnh ủy, ban nhân tỉnh.
Được bộ là khen thưởng.
Và đồng thời là.
Được nhà nước cũng công nhận.
Phòng cảnh sát hình sự.
Thế là công an huyện Bát Xát.
Và cơ quan cảnh sát điều tra.
Là phối hợp và giải quyết được cái vụ án này.
Thì nói chung là.
Sau khi giải quyết được.
Thì là nhân dân trong ấy rất là phấn khởi.
Lấy lại sự bình yên của cái vùng biên giới.
Nhiệm vụ lớn lao của công an tỉnh Lào Cai.
Đã được hoàn thành xuất sắc.
Sau chuỗi ngày tháng bám rừng cực khổ.
Những cánh rừng của Bát Sát.
Cuối cùng cũng được trả lại sự tự do.
Bình yên như vốn có.
Đó không còn là.
Căn cứ độc đạo của duy nhất một người nữa.
Từ nay dân bản có thể.
Ngày lên nương.
Thu hái hoa màu.
Mà không còn nỗi bất an về hỏng súng kíp.
Của tên tội phạm.
Có thể chĩa ra bất cứ khi nào.
Chuyên án gần 2.000 ngày đã trôi qua.
Tới 20 năm.
Nhưng khi bắt đầu.
Thực hiện chương trình này.
Tìm những nhân chứng lịch sử.
Những cán bộ thuộc công an tỉnh Lào Cai.
Đã tham gia quá trình điều tra.
Từ thời điểm bắt đầu.
Chúng tôi vô cùng xúc động.
Bởi những câu chuyện đã được kể lại.
Vô cùng tỉ mỉ, chi tiết.
Thời gian không thể xóa nhòa bất kỳ điều gì.
Trong vùng ký ức của họ.
Những người đã rất kiên trì, dũng cảm.
Và vô cùng tận tâm.
Khi bám đuổi chuyên án trong suốt thời gian ròng rã.
Xin được gửi lời cảm ơn các anh.
Đã không quản ngại khó khăn.
Lập nên những chiến công.
Dấu ấn của lịch sử Công an Nhân dân Việt Nam.
Tới đây thời lượng của chương trình.
Hồ sơ vụ án tuần này đã hết.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.